Còn trước đó vào lúc rạng sáng ngày hôm nay tại Quảng Ngãi cũng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn đặc biệt nghiêm trọng giữa ba ô tô làm một người chết, 8 người bị thương.
Và liên quan đến vụ việc này, Công an thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi khẩn trương điều tra và bước đầu xác định lái xe dương tính với ma túy.
Qua test nhanh, công an thị xã Đức Phổ phát hiện lái xe Huỳnh Văn Phong, 49 tuổi, ở tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, điều khiển đầu kéo xe bồn biển kiểm soát 50LD 13354 dương tính với ma túy.
Không tập trung thì nó sẽ trước dừng dừng phải dừng đột ngột, phản xạ không kịp. Tôi giật nhẹ ra, giật hết là thắng nó giật nó đẩy luôn.
Đến chiều 24 tháng 4, có 6 người đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Đặng Thùy Trâm, 2 người bị thương nặng chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Hiện các nạn nhân đã qua cơn nguy kịch. Được biết những người bị tai nạn là họ hàng đang từ Khánh Hòa về Quảng Ngãi dự đám giỗ.
Mẹ, chị, hai bà cô, một con dượng, hai chú.
Là đi về quê để ăn đám giỗ.
Theo người dân chứng kiến, lái xe điều khiển xe đầu kéo chạy không quan sát, không làm chủ tốc độ, nguy hiểm cho các phương tiện và người đi đường.
Bỗng dưng xong cái xe bồn ở sau nó hút tới quá mạnh luôn, bất ngờ luôn.
Trước đó khoảng 0 giờ ngày 24 tháng 4, trên đoạn quốc lộ 1A thuộc thôn Vĩnh An, xã Phổ Khánh, thị xã Đức Phổ.
Xe đầu kéo biển kiểm soát 50 LD 13354 gây tai nạn giao thông liên hoàn.
Với hai ô tô khách, làm một người tử vong tại chỗ, 8 người bị thương.